Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã họp với các sở ngành địa phương và các doanh nghiệp.
Nhằm xây dựng cơ chế hỗ trợ tổ chức thực hiện việc thu mua, giết mổ lợn và cấp đông thịt lợn.
Nhằm ổn định cung cầu mặt hàng này trong thời gian tới.
Hiện nay dịch tả lợn châu Phi vẫn diễn biến phức tạp, nhiều địa phương đã cấm tái đàn cho đến khi có chỉ đạo mới.
Do vậy, nguồn cung thịt lợn cho dịp cuối năm và Tết Nguyên đán có thể gặp nhiều khó khăn.
Việc thu mua, giết mổ và cấp đông thịt lợn là một trong các giải pháp cần thiết để bảo đảm nguồn cung, ổn định thị trường.
Tuy nhiên, vấn đề kho lạnh bảo đảm khả năng cấp đông của các doanh nghiệp thu mua giết mổ, chế biến, cấp đông sản phẩm.
Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm còn hạn chế, nhiều nơi chưa đáp ứng được yêu cầu về giết mổ, chế biến và cấp đông.
Do vậy, các doanh nghiệp yêu cầu cần sớm có cơ chế cho giải pháp này nhằm đáp ứng thị trường tiêu dùng dịp cuối năm.